Là một trong những đặc sản ẩm thực của miền Bắc, nước mắm Cát Hải từ lâu đã được người tiêu dùng trong và ngoài nước ưa chuộng.
Bên cạnh công tác quản lý, việc không ngừng đầu tư đổi mới, giữ vững và phát triển thương hiệu sản phẩm truyền thống luôn được đưa lên hàng đầu.
Những bể chượp cá gối vụ ở nhà máy sản xuất của công ty chế biến dịch vụ thủy sản Cát Hải luôn được duy trì đủ thời gian.
Bảo đảm quy trình kỹ thuật để phục vụ sản xuất liên tục.
Trong năm, công ty đã tập trung chuyển đổi hai hệ thống chất lượng ISO 9001 2008 sang phiên bản ISO 90.
Nâng cấp quản lý an toàn thực phẩm tiêu chuẩn quốc tế HACCP, đạt phiên bản ISO 2015, ISO 22000, 2015, tiêu chuẩn an toàn thực phẩm.
Nhờ đó đã tạo được uy tín chất lượng, nâng cao năng lực cạnh tranh trên thị trường.